Kỳ họp thứ 12 Hội đồng nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành lấy phiếu tín nhiệm 30 chức danh do Hội đồng nhân dân thành phố bầu và phê chuẩn.
Đây là một trong những nội dung quan trọng nhằm đánh giá chất lượng hoạt động của các đại biểu liên quan đến việc thực hiện những cam kết với cử tri.
Trong 30 chức danh được lấy phiếu tín nhiệm gồm Chủ tịch Hội đồng Nhân dân, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân, trưởng ban của Hội đồng Nhân dân.
Chánh văn phòng Hội đồng nhân dân, Chủ tịch Ủy ban nhân dân, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân, Ủy viên Ủy ban nhân dân.
Không lấy phiếu tín nhiệm đối với người giữ chức vụ do Hội đồng nhân dân thành phố bầu có thời gian đảm nhiệm chức vụ liên tục chưa đủ 9 tháng.
Trước đó, Hội đồng Nhân dân thành phố cũng yêu cầu các đại biểu nghiên cứu kỹ hồ sơ cá nhân đối với các trường hợp sẽ lấy phiếu tín nhiệm.
Cân nhắc kết quả thực tế trong các lĩnh vực mà các chức danh đảm nhận để đánh giá đảm bảo công tâm, khách quan, toàn diện.
Kết quả, bà Trương Ngọc Ánh, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố có nhiều phiếu tín nhiệm cao nhất với 86 phiếu.
Tiếp theo là bà Nguyễn Thị Quyết Tâm, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố có 81 phiếu tín nhiệm cao.
Ông Nguyễn Thành Phong, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố với 74 phiếu tín nhiệm cao.
Nhóm ba người có nhiều phiếu tín nhiệm thấp gồm bà Nguyễn Thị Thu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Ông Bùi Tá Hoàng Vũ cùng có 18 phiếu thấp, ông Trần Trọng Tuấn có 17 phiếu tín nhiệm thấp.